Với chủ trương đẩy mạnh đề án phát triển cây ăn quả giai đoạn 2016-2020, tỉnh Yên Bái có hơn 3.000 hecta cam quýt các loại.
Vài năm trở lại đây, người nông dân không chỉ kéo dài thời vụ thu hoạch cam quýt, đa dạng hóa các loại sản phẩm mà còn nâng cao chất lượng và sản lượng cam quả. Thế quay đấy.
Vụ cam năm nay, mặc dù một số diện tích cam sành, cam sen bị nhiễm bệnh, nhưng người dân vẫn có một vụ cam bội thu, ước tính đạt giá trị 200 tỷ đồng.
Hiện nay, để việc tiêu thụ sản phẩm được thuận lợi, các địa phương đã chủ động quảng bá, giới thiệu sản phẩm ngay tại các chợ đầu mối nông sản, tham gia các hội chợ cây ăn quả, các hệ thống phân phối lớn ở các thành phố.
Vận động nông dân liên kết thành các tổ hợp tác để tăng cường năng lực sản xuất và khả năng cạnh tranh, tiếp tục thâm canh cây ăn quả theo quy trình VietGAP.